Tại Quảng Ngãi, do nắng nóng gay gắt kéo dài và lượng mưa thấp hơn trung bình nhiều năm.
Nên nhiều hồ chứa chỉ còn 20 đến 30% dung tích.
Một số hồ có dung tích dưới mực nước chết.
Nhiều hồ chứa ở các huyện Bình Sơn, Mộ Đức, Đức Phổ chỉ còn từ 10 đến 15% dung tích thiết kế.
Một số hồ chứa có dung tích chữ nước dưới mực nước chết như Phước Tích, Hòa Hải, Trung Tín ở huyện Bình Sơn.
Hóc cầy ở huyện Đức Phổ trơ đáy cạn kiệt.
Hiện đang trong giai đoạn khô hạn nặng nên các huyện tiếp tục hút nước đưa về đồng cứu cây trồng.
Vì vậy dự báo mực nước các hồ đập ở Quảng Ngãi sẽ tiếp tục cạn kiệt, trơ đáy.
Và không thể phục vụ tưới tiêu cho sản xuất nông nghiệp ở cuối vụ hè thu năm nay.